Gia Lai là tỉnh có vị trí chiến lược về kinh tế, quốc phòng, an ninh của cả nước nói chung và khu vực Tây Nguyên nói riêng.
Có 90 km tiếp giáp với tỉnh Ratnatakiri của Campuchia.
Xây dựng khu vực phòng thủ vững mạnh, bảo vệ giữ vững tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Luôn được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai chú trọng.
Nhằm bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng khu vực biên giới hòa bình, ổn định và phát triển.
Đồn biên phòng Ia Nan đóng quân tại xã Ia Nan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai với 1.880 hộ dân.
Trong đó gần 40% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồn biên phòng Yên An quản lý, bảo vệ 10 km đường biên giới tiếp giáp với xã Pó Nhầy, Ô Gia Đao của Campuchia.
Những năm qua, đồn biên phòng Yên An đã triển khai nâng cao chất lượng công tác nắm bắt tình hình nội ngoại biên.
Đánh giá sát đúng về các biện pháp quản lý.
Bảo vệ biên giới, xây dựng khu vực phòng thủ vững mạnh.

Vận động bà con luôn chấp hành tốt các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Mặc cho những ngày mưa tầm tã, bộ.
Biên phòng của đồn biên phòng Yanan vẫn thường xuyên đi tuần tra tuyến biên giới do đồn quản lý.
Đoạn biên giới này có 16 hộ dân đang canh tác.
Nên cần tuyên truyền giúp người dân chấp hành nghiêm túc các quy định, quy chế biên giới.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ quản lý bảo vệ biên giới quốc gia trong thời gian tới.
Đảng ủy ban chỉ huy đồn tập trung xác định thực hiện tốt, lãnh đạo thực hiện tốt một số nhiệm vụ như sau.
Thứ nhất là quán triệt và thực hiện nghiêm sự chỉ đạo của trên.
Triển khai đồng bộ toàn diện các biện pháp công tác biên phòng.
Chủ động và phối hợp với các lực lượng để nắm và dự báo tình hình.
Từ đó là tham mưu cho Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Và tham mưu cho chính quyền địa phương để có biện pháp xử lý kịp thời.
Mình á là chỗ nào ví dụ như là mình làm được.
Là nhà nước cho phép thì làm nương á.
Là mình làm.
Và mình chấp hành theo là chủ trương đường lối.
Các đồng chí bộ đội thường xuyên đi tuần tra.
Và cũng là gặp nhau là hỏi thăm, hòa nhã, đoàn kết.
Bằng những việc làm thiết thực, tích cực, đồng bộ.
Đồn biên phòng Yên An đã hoàn thành tốt nhiệm vụ quản lý.
Bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới.
Tạo môi trường thuận lợi, đẩy nhanh tiến trình phân giới cắm mốc trên thực địa giữa hai nước.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng, an ninh, xây dựng khu vực biên giới hòa bình, ổn định và phát triển.